Đối với thị trường nước mắm thì khoảng thời gian vừa qua thực sự là những ngày đầy sóng gió.
Khi thông tin nước mắm nhiễm arsen vượt ngưỡng do Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam công bố.
Đã khiến doanh nghiệp sản xuất nước mắm truyền thống lao đao, còn người tiêu dùng thì hoang mang.
Tuy nhiên, theo quan sát về thị trường nước mắm trong dịp cận Tết Nguyên đán.
Thì tình hình tiêu thụ nước mắm có phần khả quan hơn và phục hồi sau cơn bão.
Hiện nay các cơ sở sản xuất nước mắm tại huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đang vươn lên mạnh mẽ.
Chủ động trong sản xuất, hướng tới cung cấp những sản phẩm chất lượng cao, đáp ứng nhu cầu tiêu thụ.
Trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 nhằm khẳng định thương hiệu nước mắm Phú Quốc nói riêng.
Và nước mắm truyền thống sản xuất vùng miền nói chung.
Đây là một trong những nhà sản xuất nước mắm từ hơn 100 năm qua tại Phú Quốc.
Ở đây, nước mắm được sản xuất theo một quy trình kỹ thuật khép kín.
Từ đánh bắt cá cơm, ướp mắm đến sang chiết, đóng chai.
Sản phẩm của cơ sở được tiêu thụ tại thị trường châu Âu, 20% tiêu thụ trong nước.
Đến Phú Quốc, khách du lịch thường không quên tìm mua những túi quà nước mắm như thế này.
Chị đã có dùng qua rồi, chị cảm thấy là cái khẩu vị nó thích với chị, cho nên tiện chị đi du lịch qua đây sẵn thì tiện chị ghé chị mua luôn để cho cả nhà dùng và quà cho bạn bè. Huyện Phú Quốc hiện có gần 100 cơ sở sản xuất nước mắm truyền thống.
Thời gian trước, do những thông tin bất lợi về chất lượng nước mắm truyền thống.
Đã khiến việc tiêu thụ nước mắm tại Phú Quốc bị ngưng trệ.
Nhưng giờ tất cả đã là chuyện phía sau khi thương hiệu nước mắm truyền thống đã chính thức được minh oan.
Vừa qua thì nói chung là cũng có một số tác động.
Nhưng mà sau đó thì báo đài đưa tin rồi tất cả những cái thông tin đó.
Thì cũng không có gì hết.
Thì nó cũng làm cho cái thương hiệu mình nó mạnh lên thêm thôi.
Để đón đầu thị trường Tết, hiện các cơ sở sản xuất nước mắm tại Phú Quốc.
Đã chủ động nguồn cung sản phẩm với nhiều bao bì mẫu mã tiện dụng, đáp ứng nhu cầu của người tiêu dùng.
Hiện nay là ngay dịp Tết thì họ đặt mua cũng rất là nhiều.
Số lượng hiện nay của mình một ngày có thể là tiêu thụ gần 3.000 lít.
Với chiến lược phát triển Phú Quốc cùng với cái sản phẩm đặc thù.
Về cái dịch vụ du lịch thì chúng tôi cũng đang khuyến khích là người sản xuất nước mắm Phú Quốc.
Là nâng cao cái chất lượng cái sản phẩm để làm sao đây là cái sản phẩm đặc biệt, đặc thù.
Khi mà du khách đến Phú Quốc mua về làm quà.
Theo Hội nước mắm Phú Quốc, hàng năm Phú Quốc cung ứng ra thị trường hơn 30 triệu lít nước mắm.
Doanh thu hơn 600 tỷ đồng, tạo việc làm cho hàng ngàn lao động địa phương.
Thời điểm này, các cơ sở sản xuất đang kỳ vọng lượng tiêu thụ sẽ tăng mạnh vào dịp cuối năm.
Góp phần khẳng định các thương hiệu nước mắm Phú Quốc nói riêng.
Và nước mắm truyền thống sản xuất ở các vùng miền khác nói chung.